Đội kiểm tra liên ngành thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ 300 kg thịt lợn không rõ nguồn gốc tại gia đình của bà Trần Thị Thoa ở tổ 10 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Tại gia đình bà Trần Thị Thoa, đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra phát hiện hai con lợn không có nguồn gốc xuất xứ, có biểu hiện sắp chết do tím tái, chân sưng to và một con lợn đã mổ có biểu hiện thâm đen.
Tổng trọng lượng của ba con lợn là trên 300 kg.
Đoàn đã lập biên bản tạm giữ 300 kg thịt lợn này, tạm giữ một giấy phép đăng ký kinh doanh, chuyển hồ sơ cho đội quản lý thị trường số 1 thành phố xử lý theo quy định.
Còn tại Cần Thơ, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Cảnh sát Môi trường thành phố Cần Thơ đã phát hiện một cơ sở sản xuất mỹ phẩm do Phan Thị Kiều Ngân.
Trú tại khu tái định cư Thới Nhật 2, phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ làm chủ, có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Vào thời điểm trên, các trinh sát đã bắt quả tang Phan Minh Nhật là người làm công cho Ngân đang chở một thùng các tông có chứa mỹ phẩm các loại không có hóa đơn chứng từ.
Tiến hành kiểm tra nhanh căn nhà của Phan Thị Kiều Ngân làm chủ, lực lượng công an tiếp tục phát hiện 14 thùng có chứa hàng hóa là mỹ phẩm thành phẩm các loại.
Như kem dưỡng da, kem chống nắng, nhãn hiệu Cô Gái Vàng cùng với nhiều vỏ hộp, tem nhãn các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tất cả số hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Quảng Trị, một đối tượng phá rừng phòng hộ đầu nguồn vừa bị công an huyện Cam Lộ tiến hành bắt giữ.
Theo thông tin vào ngày 16, ngày 17 tháng 5 năm 2016, đối tượng Nguyễn Thanh Sơn trú ở xã Cam Nghĩa, huyện Cam Lộ đã thuê anh Mai Xuân Cảnh và anh Nguyễn Cao Lãm cùng trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành san ủi lấn chiếm đất rừng tự nhiên với diện tích là hơn 1 ha.
Hành vi hủy hoại rừng của Sơn đã bị cơ quan điều tra công an huyện Cam Lộ tiến hành bắt giữ, điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua, Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức họp báo về hoạt động du lịch 6 tháng đầu năm 2016 tại Hà Nội.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, ngành du lịch Việt Nam đón hơn 4 triệu lượt khách quốc tế, tăng 21,3%.
So với cùng kỳ năm 2015. Khách.
Du lịch nội địa ước đạt 32,4 triệu lượt khách, tổng thu từ khách du lịch đạt 200.339 tỷ đồng, tăng 22,1% so với cùng kỳ năm 2015.
Tuy vậy, hoạt động du lịch thời gian qua còn bộc lộ những hạn chế cần khắc phục.
Đó là khả năng chủ động ứng phó với diễn biến bất thường tại một số địa phương còn lúng túng, tai nạn liên quan đến khách du lịch thì gia tăng, tình trạng kinh doanh lữ hành không đủ điều kiện, hướng dẫn viên không phép, chất lượng phục vụ của một số cơ sở lưu trú sau khi thẩm định, xếp hạng không được duy trì theo tiêu chuẩn.
Tại cuộc họp báo, lãnh đạo Tổng cục Du lịch đã trả lời các câu hỏi của phóng viên báo chí về việc xử lý các trường hợp hướng dẫn viên du lịch hoạt động trái phép, chính sách miễn thị thực cho năm nước Tây Âu, hoạt động du lịch khu vực biển miền Trung sau sự cố môi trường. Trước những diễn biến bất thường của mưa lũ, đặc biệt là theo dự báo của Trung.

tổng cục du lịch đã trả lời các câu hỏi của phóng viên báo chí về việc xử lý các trường hợp hướng dẫn viên du lịch khu vực biển trung sau sự cố môi trường